tuy nhiên do căn nhà bị khóa cửa nên công tác dập lửa tại chỗ bất thành
Nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại cơ sở sản xuất nhựa trên đường Hương Lộ 2, phường Bình Trị Đông. Trước đó vào khoảng 19 giờ 30 phút tối qua, người dân phát hiện ngọn lửa bùng cháy tại cơ sở trên nên đã hô hoán tìm cách dập lửa. Tuy nhiên do căn nhà bị khóa cửa nên công tác dập lửa tại chỗ bất thành, người dân xung quanh hốt hoảng chạy ra ngoài vì sợ cháy lan.
Toàn bộ khu dân cư xung quanh cũng đã bị cắt điện.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân đã điều hơn 10 xe cứu hỏa.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Ngọn lửa liên tục bùng phát khiến lực lượng cứu hỏa phải sử dụng bọt hóa chất.
Đến 23 giờ cùng ngày, ngọn lửa mới được khống chế.
Tuy nhiên, tài sản nguyên vật liệu nhựa trong cơ sở này đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Trong tuần qua, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra gần chục vụ cháy.
Liên quan đến nhà xưởng, cho thấy tình hình cháy nổ đang diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là mùa khô đang bước vào thời gian cao điểm.
Cần phải liệt bóng bay vào danh sách là những món đồ chơi nguy hiểm.
Sau các vụ nổ bóng bay gây bỏng nghiêm trọng.
Tiếp tục một vụ việc lại vừa xảy ra tại cửa hàng bóng bay nghệ thuật.
Số nhà 896.
Điện Biên, phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái.
Khiến một người bị thương.
Vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Người dân nghe thấy một tiếng nổ lớn.
Khi mọi người đến nơi thì toàn bộ biển quảng cáo của cửa hàng đã bị hư hỏng nặng.
Cửa kính một số hộ dân xung quanh bị vỡ.
Bình khí để bơm bóng bay cách hiện trường khoảng 100 m.
Rơi xuống làm vỡ mái tôn một hộ dân.
Nhưng rất may không có ai tử vong.
Nhận được thông tin, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Yên Bái.
Đã có mặt tại hiện trường kịp thời xử lý vụ nổ.
Đảm bảo an toàn cho người dân và điều tra nguyên nhân của vụ nổ.
Tại tỉnh Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Phú đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam đối với đối tượng Lâm Cô Na, chú ấp Bồn Xăng, xã Lộc Quang, huyện Lộc Ninh.
Để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước với Lâm Cô Na.
Anh Nguyễn Sơn Lâm đã tìm đến tròi ở của Na tại nông trường cao.
Su Tân Lập thuộc ấp 6 xã Tân Lập để nói chuyện.
Na cầm sẵn một con dao chém nhiều nhát vào người anh Lâm.
Khiến anh Lâm bị thương tích 13%.
Hiện công an huyện Đồng Phú đang hoàn tất hồ sơ vụ án.
Đề nghị truy tố bị can Lâm Cô Na ra xét xử trước pháp luật.
Thưa quý vị, qua công tác điều tra khám phá các vụ án.
Lực lượng cảnh sát hình sự cảnh báo trong năm nay, năm 2018.
Tội phạm giết người do mâu thuẫn tức thì hoặc mâu thuẫn từ.
nhưng không có tội phạm
Nhưng không được can thiệp xử lý ngay từ cơ sở.
Sẽ là loại tội phạm có diễn biến phức tạp.
Thực tế tại tỉnh Bắc Giang đã có 8 người tử vong.
Trong các vụ án mạng xảy ra từ đầu năm đến nay.
Trong đó nhiều vụ án mạng đau lòng trong gia đình.
Xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ bị dồn nén tích tụ lâu ngày.
Đối tượng thực hiện hành vi phạm tội là những người trẻ.
Vốn chịu tác động tiêu cực đến thể chất tinh thần.
Từ các trò chơi bạo lực.
Như vậy rõ ràng để hạn chế được loại tội phạm giết người này.
Yếu tố cốt lõi vẫn là sự quan tâm của gia đình.
Và một môi trường giáo dục lành mạnh.
Chỉ tính từ đầu năm đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang xảy ra 7 vụ án giết người.
Khiến 8 người bị chết.
Hầu hết các vụ án giết người đều xuất phát từ những mâu thuẫn cá nhân.
Thủ phạm gây án trong trạng thái tâm lý bị kích động mạnh.
Dẫn đến không làm chủ được hành vi của bản thân.
Điển hình là vụ việc do đối tượng Dương Minh Sơn.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
chú xã Xuân Hương, huyện Lạng Giang thực hiện.
Chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ.
Sơn đã ra tay giết chết chính người anh trai của mình.
Là ông Dương Minh Công.
Và ông Hà Minh Tiến, người ở cùng thôn.
Khi ông này vào can ngăn.
Hay như vụ đối tượng Nguyễn Thị Thắm.
Trú tại xã Đông Hưng, huyện Lục Nam.
Do mâu thuẫn vợ chồng nên đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát.
khiến chồng là ông Bùi Thế Vĩnh tử vong.
Thì ông ấy xuống đất.
Xuống nước thì ông ấy cầm con dao lên.
Thế tôi mới nhìn thấy.
Thế tôi mới bảo thế ông giết tôi thật à?
Thế ông bảo tao giết mày.
Trong ngày hôm nay tao phải giết bằng được mày.
Thế tôi mới sợ.

Thì bắt đầu đứng dậy thì hai người thì.
Vẫn cứ cái cửa thì vẫn mở.
Cái cửa kính mà.
Thì tôi nói thế.
Thì tôi mới cứ rằng rằng tôi định rằng con ra.
Thì ông cứ kiểu giấu đi đó.
Ông kiểu giấu đi để tôi không sàng được.
Thế thì ông ấy hụt chân ông ngã.
Cái thì tôi vớ được con dao cái là tôi túm con dao.
Cái là tôi đâm ông luôn.
Từ thực tế các vụ án giết người xảy ra trên địa bàn tỉnh cho thấy.
Những yếu tố là nguyên nhân dẫn đến.
Các vụ án giết người vẫn chưa được giải quyết rứt điểm.
Đó là đạo đức lối sống của bộ phận thanh niên.
Bị xuống cấp trước ảnh hưởng của game bạo lực.
Các trang web có nội dung kích động.
Chức năng giáo dục con cái.
Và các thành viên trong gia đình.
Nhất là giáo dục các chuẩn mực đạo đức.
Lối sống và hành vi ứng xử trong gia đình.
Và xã hội có dấu hiệu giảm sút.
Nhưng mâu thuẫn trong gia đình.
Hay mâu thuẫn cá nhân không được giải quyết rứt điểm.
Và cả vấn đề quản lý người bị tâm thần.
Điều trị ngoại trú tại địa phương.
Còn nhiều bất cập.
Đối với loại tội phạm này.
Trước tiên là phải từ.
Các cấp chính quyền.
Từ gia đình, nhà trường.
Đoàn thanh niên, phụ nữ.
Của chính quyền địa phương.
Với các tổ chức đoàn thể.
Có cái công tác tuyên truyền.
Đến tận người dân.
Để cho người dân hiểu được chính sách pháp luật của nhà nước.
Từ đó người dân có ý thức.
Và có cái lối sống lành mạnh.
Tránh ra những cái mâu thuẫn.
Mà nội tại trong gia đình.
Hoặc là mâu thuẫn xã hội.
Không đáng có.
Để mà dẫn tới cái hành vi.
Là sử dụng hung khí gây án.
Dẫn đến chết người.
Của những vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Từ thực tế các vụ án có thể thấy.
Để dần loại bỏ những nguyên nhân.
Dẫn đến các vụ án giết người xảy ra.
Không chỉ cần sự vào cuộc của lực lượng công an.
Mà còn cần sự vào cuộc tích cực.
Của mỗi gia đình và toàn xã hội.
Để xây dựng một môi trường sống lành mạnh.
Sau một thời gian lập chuyên án đấu tranh.
Mới đây tại khu vực biên giới tỉnh Hủa Phan, Lào.
Giáp với khu vực biên giới tỉnh Sơn La.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Chủ trì phối hợp với bộ đội biên phòng.
Sơn La và công an tỉnh Hủa Phăn.
Đã tổ chức mật phục bắt quả tang.
Một đối tượng đang vận chuyển số lượng cực lớn ma túy.
Đối tượng là Thong Sỉ Giàng.
Quốc tịch Lào.
Tại hiện trường, ban chuyên án đã thu giữ.
Kg ma túy dạng đá.
một trăm hai mươi viên ma túy tổng hợp
Và hai bánh heroin.
Được biết đây là chuyên án thu giữ số lượng ma túy.
Từ đầu năm đến nay của.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Hiện đơn vị đang phối hợp bàn giao.
Cho công an tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Còn tại Tây Ninh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh.
Vào chiều ngày hôm qua đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 10 bị can.
Về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Đây là đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Có tổ chức quy mô chặt chẽ.
Thủ đoạn tinh vi.
Vào ngày 22 tháng 3.
Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng công an huyện Tân Biên.
Triệt phá đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy.
Lớn qua biên giới.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 11 kg ma túy.
Các loại hơn 5 tỷ đồng.
Nhiều hung khí nguy hiểm.
Trong đó đáng chú ý là khẩu súng ngắn K54.
Viên đạn và các phương tiện khác có liên quan.
Nguồn ma túy vận chuyển vào Tây Ninh.
Sau đó đưa xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Tiêu thụ do đối tượng Phùng Hồng Duy cầm đầu.
Bản tin 113 online ngày hôm nay đến đây là hết.
Những diễn biến an ninh trật tự tại các địa phương.
Sẽ liên tục được cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ xin mời quý khán giả tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Với biên tập viên Anh Vũ và Thu Thủy.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh.
Về những tin tức chị đã cung cấp tới quý vị khán giả.
Quý vị và các bạn thân mến.
chương trình an ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục
Với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Hòa Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Bùi Thị Niêm.
Sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại xóm Khả.
Xã Quý Hòa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Về tội môi giới mại dâm.
Đối tượng này cao.
Sống mũi lõm.
Dái tai vuông.
và có sẹo tròn 0,2 x 0,2 mm.
trên sau mép trái.
Còn liên quan đến tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Hà Văn An.
Sinh năm 2001.
Hộ khẩu thường trú tại xóm Đá Hai.
Xã Lỗ Sơn, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tuyển.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Hạnh.
Xã Tân Tiến, huyện Chương Mỹ.
Thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an 069 2.
Hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.